Tại Hà Nội, Cục Văn hóa Cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức trao giải cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền bảo vệ môi trường.
Và cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền văn hóa năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Cuộc thi sáng tác tranh bảo vệ môi trường nhận được 480 tác phẩm của hơn 240 tác giả khắp cả nước.
Ban giám khảo đã chọn được 76 tác phẩm để phục vụ công tác tuyên truyền.
Trong đó có 21 tác phẩm đoạt giải gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba, 15 giải khuyến khích và một giải phong trào.
Trong hơn 300 tác phẩm của hơn 200 tác giả gửi về cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền văn hóa năm Chủ tịch ASEAN.
Ban giám khảo đã chọn trao 3 giải nhì, 3 giải ba, 9 giải khuyến khích và một giải phong trào.
Tất cả những tác phẩm đạt giải trong hai cuộc thi là những tác phẩm đặc sắc, chất lượng, góp phần tuyên truyền về bảo vệ môi trường.
Và chào mừng thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 tại Hà Nội.